Để ngăn chặn các vụ tai nạn giao thông do lái xe say rượu gây ra.
Thời gian gần đây, lực lượng chức năng thành phố Hà Nội đã tiến hành nhiều biện pháp.
Như là lập chốt kiểm tra nồng độ cồn ngay tại khu vực gần các quán bia rượu.
Tuy nhiên thì vẫn còn tồn tại hiện tượng nhiều người tìm mọi cách chống đối.
Cũng như là gây khó khăn cho việc kiểm tra, xử phạt của các lực lượng chức năng.
Lái xe này sau khi bị lực lượng chức năng dừng xe để tiến hành kiểm tra nồng độ cồn.
Liên tục từ chối thổi vào máy đo và bỏ đi.
Sau khi tiến hành kiểm tra, lái xe đã vượt mức nồng độ cồn cho phép.
Trong quá trình kiểm tra xử lý vi phạm nồng độ cồn, các lực lượng chức năng đã gặp không ít khó khăn.
Nhiều trường hợp vi phạm thường ngụy biện các lý do khác nhau để không hợp tác với cơ quan chức năng.
Cũng có những trường hợp manh động hơn đã tấn công cảnh sát giao thông khi bị kiểm tra.
Như trường hợp trên địa bàn quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Dù đã có nhiều vụ tai nạn thương tâm do sử dụng rượu bia.
Nhưng tình trạng người điều khiển phương tiện tham gia giao thông vi phạm về nồng độ cồn vẫn rất phổ biến.

trường hợp vi phạm thường nguyện biện các lực lượng chức năng đã gặp không ít khó khăn
trường hợp vi phạm thường nguyện các lực lượng chức năng đã gặp không ít khó khăn